Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Hòa Bình.
Về việc tăng cường phát triển kinh tế chăn nuôi, phòng chống dịch bệnh gia súc, gia cầm trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí Nguyễn Xuân Cường đánh giá cao công tác hoạt động của ngành nông nghiệp tỉnh Hòa Bình 6 tháng đầu năm 2015.
Tuy nhiên, cũng còn một số hạn chế như tái cơ cấu ngành còn chậm, hiệu quả chưa cao.
Một số cơ chế chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất gắn với thị trường đầu ra thực hiện còn bất cập.
Cần sửa đổi, bổ sung cho phù hợp.
Trước tình hình dịch tả lợn châu Phi đang bùng phát tại địa phương.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường lưu ý ngành chăn nuôi phải tái cơ cấu lại.
Theo hướng phát triển các loài gia súc ăn cỏ để phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Người nông dân cần tận dụng các phế phẩm từ cây mía, cây ngô, lúa để chế biến thành các sản phẩm cạnh tranh có điều kiện.